Không chỉ tầng lớp thanh niên mà nhiều người lao động cũng bị nghỉ việc không lương.
Tạm hoãn việc làm do dịch covid mười chín.
Để hỗ trợ những đối tượng này vượt qua khó khăn trong thời điểm dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ cho hơn 500.000 đối tượng với số tiền là hơn 596 tỷ đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh đã hỗ trợ cho gần 58.000 người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Hoặc nghỉ việc không lương, hoãn việc với số tiền hơn 59 tỷ đồng.
Hỗ trợ hơn 13 giáo viên, nhân viên trong các cơ sở mầm non ngoài công lập.
Nhóm trẻ nghỉ việc không hưởng lương 1 triệu đồng một người một tháng.
Thành phố cũng hỗ trợ từ 250.000 đồng đến 500.000 đồng cho người lao động không có hợp đồng lao động.
Bị mất việc làm, người có công với cách mạng, đối tượng bảo trợ xã hội, hộ nghèo, hộ cận nghèo.
Người bán vé số lưu động, người bán hàng rong buôn bán nhỏ và không có địa điểm cố định.
Người thu gom rác, phế liệu, bốc phát.